Chí đến tối và đêm nay khi mà không khí lạnh mở rộng vùng ảnh hưởng xuống phía Nam.
Vùng mưa to sẽ lan tới cả khu vực từ Phú Yên đến Khánh Hòa.
Do mưa nhiều nên trong những ngày tới, lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên có khả năng lên lại.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp và đô thị tại khu vực này.
Do tiếp tục có mưa và gió rét bổ sung nên nhiệt độ ngày ở các tỉnh Trung Bộ vẫn duy trì ở mức thấp.
Nhiệt độ dưới 17 độ cho khu vực tỉnh Thanh Hóa.
Và trong khoảng từ 18 đến 20 độ cho khu vực từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Rét về đêm và sáng.
Còn ở khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận vẫn duy trì mức nhiệt cao trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục khuếch tán xuống.
Vì thế mà ở phía bắc của Tây Nguyên trời vẫn nhiều mây, nắng gián đoạn.
Nên nhiệt ngày giảm xuống còn từ 26 đến 27 độ.
Với các tỉnh còn lại.
Của Tây Nguyên, nhiệt độ ngày cũng giảm còn 27 đến 29 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, thời tiết chưa có nhiều biến động.
Đêm có mưa một vài nơi, ngày trời có nắng.
Còn nhiệt độ trong ngày thì vẫn duy trì mức từ 32 đến 33 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Đối với khu vực còn lại là khu vực huyện đảo Trường Sa.
Cường độ gió yếu hơn chỉ khoảng cấp 5.
Nhưng mưa rông vẫn xảy ra nhiều.
Khiến cho tầm nhìn bị giảm thấp.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.